Thưa quý vị, trong những ngày qua, xăng dầu là một trong những mặt hàng được người dân quan tâm nhiều nhất về giá.
Bởi xăng dầu tăng giá đã tác động tới mọi mặt đời sống và giá cả hàng hóa.
Chính vì vậy, trong phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Nhiều câu hỏi liên quan tới vấn đề tính phí thuế, xăng dầu đã được gửi tới các thành viên của chính phủ.
Sáng ngày 16 tháng 3, trong phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương và Bộ Tài chính.
Nhiều đại biểu đã đặt câu hỏi về việc liệu trong thời gian tới giá xăng dầu có giảm giá được hay không.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên cho rằng việc giảm giá xăng dầu hay không phụ thuộc vào thị trường thế giới.
Nhưng với biên độ giá xăng dầu tăng cao thì cố gắng điều hành biên độ tăng trong nước ở mức có thể chấp nhận được.
Với công cụ là quỹ bình ổn, thuế, phí, các chính sách an sinh.
Một số đại biểu cũng cho rằng cơ cấu tính giá xăng dầu hiện nay có nhiều yếu tố phức tạp.
Có nhiều loại thuế mà cử tri cho rằng chưa hợp lý.
Trả lời về vấn đề này.
Bộ trưởng Bộ Tài chính cho biết, theo tính toán, khi giá xăng RON 92 thế giới ở mức 130 đô la Mỹ một thùng.
Thì các khoản thuế phí được tính trên giá xăng gồm thuế nhập khẩu chiếm 8%.
Thuế VAT 10%, chi phí định mức chiếm 6%, lợi nhuận định mức là 300 đồng.
Trích quỹ bình ổn 300 đồng, thuế bảo vệ môi trường 4.000 đồng, thuế giá trị gia tăng là 2.805 đồng.
Như vậy, với giá dầu thô 130 đô la Mỹ thì giá cơ sở là 30.800 đồng một lít, tỷ lệ thuế trên giá xăng dầu là 33,5%. Vâng, rõ ràng là vấn đề áp dụng chính sách nào để quản lý giá xăng dầu luôn là một vấn đề nóng. Và trong tiểu mục vấn đề và chính sách.
tỷ lệ thuế trên giá xăng dầu là ba mươi ba năm
Tính thuế phí xăng dầu hiện nay. Xin chào ông ạ. Vâng, xin chào. Dạ thưa ông, hiện nay thì có khá nhiều mặt hàng được áp cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt. Thế vậy cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt là gì và mục đích của việc áp dụng thuế này để làm gì ạ?
Trước hết, chúng ta biết rằng thuế tiêu thụ đặc biệt là một loại thuế đánh vào những hàng hóa đặc biệt.
Nó có thể là hàng hóa xa xỉ hoặc hàng hóa mà nhà nước không khuyến khích tiêu dùng.
Và chúng ta biết rằng là cái thuế này thì mục đích của nó thì gồm có ba mục đích.
Thứ nhất là điều tiết cái việc sản xuất và tiêu dùng những cái mặt hàng mà nó có thể gây phương hại đến sức khỏe.
Là đời sống xã hội và nhà nước không khuyến khích tiêu dùng.
Điều thứ hai đó là cái thuế này nó có thể điều tiết cái thu nhập của các cái tầng lớp dân cư.
Những cái người nào mà có nhiều thu nhập sử dụng những cái hàng hóa đặc biệt.
Thì có thể phải chịu một cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt này.
Và cái thứ ba là nó góp phần điều chỉnh cái nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Để mà từ đó đảm bảo cái tính công bằng trong xã hội.
Về mặt nguyên tắc thì chúng ta biết rằng là.
Đây là một loại thuế gián thu.
Các doanh nghiệp nộp thuế thông qua cái việc là mình bán hàng ra thì phải tính thuế.
Hoặc là khi mà doanh nghiệp sản xuất đưa ra thị trường thì phải tính cái thuế tiêu thụ đặc biệt này.
Nhưng cái người chịu thuế là cái người tiêu dùng cuối cùng của cái sản phẩm hàng hóa đó.
Còn doanh nghiệp chỉ là người nộp thay cho cái người mà tiêu dùng thôi.
Trong phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào ngày 16 tháng 3 vừa qua.
Thì một số đại biểu Quốc hội đã gửi câu hỏi tới.
Người đứng đầu ngành tài chính là vì sao xăng dầu là mặt hàng hóa thiết yếu.
Nhưng lại áp thuế tiêu thụ đặc biệt, ông có đánh giá như thế nào?
Trước hết chúng ta biết rằng là như đã nói, xăng dầu là một cái tài nguyên thiên nhiên không thể tái tạo.
Và đồng thời nó lại gây ra cái xả thải ra môi trường.
Và vì thế cho nên chính phủ các cái quốc gia trên thế giới.
Thì đều hạn chế sử dụng một cách bừa bãi cái xăng dầu.
Và khuyến khích sử dụng tiết kiệm.
Nhưng ở đây tôi cũng lưu ý rằng.
Ở Việt Nam chỉ đánh thuế với xăng chứ không đánh thuế với dầu.
Dầu là không đánh thuế hoàn toàn.
Hiện nay trên thế giới thì xăng dầu có bị áp cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt hay không?
Và theo ông thì cái việc mà chúng ta vẫn cứ tiếp tục áp cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với xăng dầu hiện nay thì liệu có khiến cho giá xăng càng bị đẩy lên cao?
Và tác động tiêu cực đến đời sống kinh tế mọi mặt xã hội không ạ?
Trước hết chúng ta biết rằng là hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Thì đều áp các loại thuế tương tự như các loại thuế ở Việt Nam.
Và đặc biệt là đối với thuế xăng dầu thì hầu hết các cái quốc gia đều áp cái thuế tiêu thụ đặc biệt này.
Tuy nhiên, cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt này nó cao hơn cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt ở Việt Nam nhiều.
Thường là từ 20 đến 40%.
Ngay Thái Lan ở cạnh chúng ta đây thì họ cũng áp một cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt tương đối cao, phải không ạ?
Và họ không chỉ là áp thuế đối với xăng.
Mà còn áp thuế đối với cả.
Các cái loại dầu trong cái nền kinh tế và các cái doanh nghiệp sản xuất kinh doanh của họ.
Thông thường cũng sử dụng dầu như các doanh nghiệp của chúng ta ấy, thì vẫn phải chịu cái thuế tiêu thụ đặc biệt này.
Cũng tại phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội thì nhiều đại biểu đã cho rằng là hiện nay cơ cấu tính giá xăng dầu của chúng ta.
Phức tạp, có nhiều loại thuế chưa hợp lý.
Vậy dưới góc độ của một chuyên gia kinh tế thì quan điểm của ông như thế nào?
Trước hết chúng tôi khẳng định lại một lần nữa là cái cách tính giá xăng dầu của chúng ta trong nhiều năm trở lại đây, trong khoảng độ 5 năm trở lại đây.
Thì nó đã tương đồng với cái cách tính thuế xăng dầu của các cái quốc gia trên thế giới.
Và nó thông thường cũng bao gồm có 4 loại thuế, đó là thuế nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt, thuế VAT và thuế bảo vệ môi trường.
Cái cách tính thì nó cũng tương tự như Việt Nam chúng ta.
Tức là khi mà bắt đầu nhập khẩu về đến tính đến biên giới thì bắt đầu họ tính đánh cái thuế nhập khẩu.
Sau đó thì họ đánh cái thuế mà tiêu thụ đặc biệt thì nó bao gồm cả cái phí nhập thuế giá hàng hóa và cái thuế nhập khẩu.
Sau đó thì tính cái thuế VAT trên các cái giá trị mà đã đánh thuế tiêu thụ đặc biệt và cuối cùng là người ta tính cái thuế bảo vệ môi trường.
Và như vậy thì cái cách tính thuế của chúng ta hiện nay nó tương đối tương đồng với cái cách tính thuế của theo thông lệ của các cái quốc gia trên thế giới.
Và chúng tôi cho rằng là nó hoàn toàn rất là rõ ràng chứ cũng không có cái gì mà bảo là nó phức tạp hay là nó khó hiểu ở cái việc đánh cái thuế xăng dầu cả.
Tuy nhiên ở đây chúng tôi cũng nói lại một điều là đối với cái xăng ấy, thì chúng ta đánh cái thuế tiêu thụ đặc biệt.
Nhưng dầu thì Việt Nam chúng ta không đánh.
Và cái mức thuế của chúng ta đánh đối với xăng ấy, thì nó cũng rất thấp.
Thấp nhất trong cái biểu thuế mà tiêu thụ đặc biệt đó là chỉ 10% thôi.
Còn nếu như các cái mặt hàng mà đánh thuế cao ấy thì ví dụ như thuốc lá là đánh đến 70%.
Hay là ví dụ như là những cái hàng mà chúng ta không khuyến khích sử dụng thì chúng ta đánh đến 65.
Thì cái này là ví dụ như là bia rượu nước.
Rồi là ô tô chẳng hạn thì chúng ta có thể đánh thuế tương đối cao.
Như ông vừa phân tích rất cụ thể thì rõ ràng là giá xăng đang phải chịu rất nhiều các loại thuế phí.
Vậy đâu sẽ là lời giải để chúng ta khắc phục những bất cập trong việc tính thuế phí cũng như là quản lý được giá xăng một cách hợp lý nhất?
Trước hết khi mà nói đến cái quản lý giá xăng ấy thì chúng tôi cho rằng đây nó bao gồm có mấy cái mà chúng ta cần phải quan tâm.
Thứ nhất là nếu nói về.

Thì chúng ta chỉ có bốn loại thuế thôi.
Và chúng ta không có cái loại phí nào đánh vào dầu và xăng cả.
Đấy là phải khẳng định.
Thế còn những cái cách mà chúng ta thấy rằng một số người có tính đến.
Ví dụ như là cái thuế định mức chẳng hạn.
Hay là cái quỹ bình ổn chẳng hạn.
Thì rõ ràng ở đây là khi mà chúng ta còn coi xăng dầu là mặt hàng thiết yếu.
Nhà nước còn khống chế cái giá đầu vào và giá đầu ra.
Thì rõ ràng là các cái doanh nghiệp kinh doanh.
Phải được có.
Một cái định mức.
Để mà họ có cái lợi nhuận nhất định trong cái quá trình họ kinh doanh.
Và cái điều thứ hai là để mà giảm sốc trong những cái điều kiện đặc biệt.
Nhà nước có thể điều chỉnh được cái giá xăng dầu.
Đáp ứng cái nhu cầu của cái nền kinh tế.
Cũng như có thể giảm sốc cái giá.
Thì chính phủ có thể dùng cái quỹ bình ổn.
Để mà tác động đến cái giá cả của xăng dầu trên thị trường một cách tốt nhất.
Và vì thế cho nên khi mà chúng ta tính ra ấy,
Thì chúng ta có thể tính thấy rằng là nó tại sao nó lại có chỗ này có cái lợi nhuận định mức.
Chỗ kia có lợi nhuận định mức, phải không ạ?
Thế rồi có cái quỹ bình ổn.
Và mọi người cứ tính rằng đó là cái phí để mà tính vào nhà nước.
Là cái tính thuế phí của nhà nước.
Nhưng ở đây chúng tôi cũng nói rằng là những cái thuế phí đó là cần thiết để cho các doanh nghiệp.
Cũng như là để mà có thể điều chỉnh hợp lý cái giá xăng dầu.
Còn nó không phải là cái mà chính phủ thuê về.
Và vì thế cho nên chúng ta cũng nói là.
Nhà nước chỉ thu đúng bốn loại thuế thôi.
Phải không ạ?
Và ở đây thì chúng tôi cũng nói rằng là để mà điều chỉnh.
Thì chúng ta có thể nói rằng là phải cải tiến cái cơ chế quản lý.
Đó là làm sao cái quá trình quản lý giữa các cái chủ thể kinh doanh xăng dầu.
Ở cái cấp 1, cấp 2.
Nó phải ăn khớp với nhau.
Rồi chúng ta phải có cái lượng dự trữ đủ lớn.
Để từ đó có thể đảm bảo cái nhu cầu tiêu dùng xăng dầu.
Khi mà nó đột xuất.
Tăng lên.
Và đáp ứng được cái mức giá nó phù hợp.
Thế còn lại thì rõ ràng là cái cách tính toán.
Thì chúng ta cũng phải tính.
Dần dần khi chúng ta mở cửa ra.
Chúng ta phải tiếp cận với cái nền kinh tế thế giới.
Cái thời gian điều chỉnh nó rút ngắn xuống.
Và thậm chí sau này là nhà nước sẽ mở cửa.
Không còn coi nó là cái mặt hàng thiết yếu nữa.
Mà nhà nước phải nắm giữ điều chỉnh giá.
Thì lúc đó chúng ta sẽ có cái cách điều phối khác.
Cái quỹ bình ổn chúng ta sẽ bỏ đi.
Các cái lợi nhuận định mức của doanh nghiệp cũng không còn nữa.
Thì lúc đó nó sẽ đơn giản đi rất nhiều.
phải không ạ
Và như vậy là chúng ta sẽ có một cái nền kinh tế đi theo thị trường.
Nhưng lúc đó ấy,
Chúng ta lại phải có.
Kho lưu trữ đủ lớn.
Để nhà nước có thể tác động.
Vào cái thị trường xăng dầu.
Như ở các nước phát triển hiện nay.
Cảm ơn ông đã có những phân tích rất chi tiết.
Để khán giả của ANTV có thể hiểu rõ hơn là.
Vì sao xăng dầu là mặt hàng thiết yếu nhưng lại áp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Cảm ơn ông về cuộc trao đổi vừa rồi.